Đang có sự phân hóa. Từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận chịu tác động của rãnh thấp xích đạo, trời có mưa dông, thì ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi trời vẫn ít mưa, tạnh ráo. Nhiệt độ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi còn duy trì ở ngưỡng cao, từ 33 đến 35 độ, thì ở khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ là từ 29 đến 32 độ.
Là vùng chịu ảnh hưởng trực tiếp và mạnh của rãnh xích đạo và gió đông. Từ chiều qua tới giờ, các sóng mây liên tục di chuyển từ biển vào, gây mưa diện rộng cho khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên từ Đắk Lắk trở xuống.
Trong ngày hôm nay, rãnh thấp xích đạo và gió đông tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh sẽ khiến cho Nam Bộ nhiều mây và có mưa rông bất kỳ thời điểm nào.
Ngày, nên nhiệt độ không cao, chỉ từ 31 đến 33 độ.
Còn ở Tây Nguyên, sáng nay mưa tập trung ở các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng.
Đến chiều và tối nay, vùng mưa sẽ mở rộng lên phía Bắc, lan tới khu vực Đắk Lắk và Gia Lai.
Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo và gió đông, khắp khu vực Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan đều có mưa rào và dông mạnh làm cho tầm nhìn xa.
Luôn duy trì mức thấp dưới 10 km. Nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực này.
Còn ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tạnh ráo, tầm nhìn xa, thông thoáng, hướng gió đông nam với cường độ yếu cấp 3, sóng biển thấp dưới 1,50 m, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.